Có được kết quả đó là nhờ các cấp ủy, chính quyền tập trung thực hiện nhiệm vụ trọng tâm đã được đề ra trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện Ngọc Hồi lần thứ 6.
Là triển khai đồng bộ các giải pháp để phát triển kinh tế, nâng cao đời sống cho người dân, đặc biệt là vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Để phát triển kinh tế cũng như tạo điều kiện cho nhân dân giảm nghèo bền vững.
Thì chúng tôi tập trung tất cả các nguồn lực, lồng ghép các nguồn lực với hai chương trình mục tiêu quốc gia lớn của chính phủ.
Đó là chương trình mục tiêu quốc gia nông thôn mới và chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
Cùng với việc tiếp tục tạo điều kiện cho người dân phát triển các cây trồng chiến lược.
Huyện Ngọc Hồi đã tranh thủ các nguồn vốn 120, dự án giảm nghèo khu vực Tây Nguyên, vốn hỗ trợ chuyển đổi ngành nghề.
Nhiều hộ từng bước vươn lên thoát nghèo và có cuộc sống khá giả hơn trước.
Với cái chủ trương của Đảng và Đảng ủy, của chính quyền địa phương.
Thì vận động bà con chuyển đổi một số cái diện tích.
Cây trồng ngắn ngày sang cây dài ngày như cao su, cà phê.
Thì trên địa bàn xã, kể cả diện tích cao su của nông trường cao su.
Thì diện tích trên 1.000 hecta thì bình quân một hộ là khoảng 1 hecta.
Nên là đây là một trong những cái thu nhập chính của bà con trong thời gian qua.
Nhờ vậy đến năm 2016, xã đã được công nhận là xã đã đạt 19 tiêu chí trong bộ tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Đầu tiên là tôi làm ao, rồi làm cao su, mà sau cái từ năm 2000, từ năm 99 2000 đến mà 2000 trở lên.
Phấn đấu làm sao là từ đó tiền lương cả tiền đồ là gần 30 triệu tháng.
Hiện nay trên địa bàn huyện Ngọc Hồi chỉ còn một xã nằm trong diện đặc biệt khó khăn là xã Đắc An.
Để đưa địa phương này thoát khỏi diện đặc biệt khó khăn.
Huyện ủy Ngọc Hồi đã ban hành nghị quyết chuyên đề phát triển toàn diện xã Đắc An.
Cả hệ thống chính trị.
Đã đồng lòng xây dựng một nghị quyết chuyên đề là phát triển xã Đắc An.
Phát triển toàn diện xã Đức An.
Trong đó chúng tôi tập trung khai thác những nguồn lực hiện có mà chưa được khai thác.
Cũng như đưa các cái mô hình phù hợp với người dân địa phương để phát triển kinh tế.
Và xây dựng hệ thống chính trị trên địa bàn của xã.
Để khuyến khích người dân xã Đắc An phát triển chăn nuôi.
Huyện Ngọc Hồi vận động các đơn vị doanh nghiệp, các nhà hảo tâm trên địa bàn tặng.
Một con bò cho các hộ có chăn nuôi bò trên địa bàn.
Nhờ vậy, phong trào chăn nuôi bò đã phát triển khá mạnh.
Tạo nguồn thu nhập đáng kể cho người dân.
Cảm ơn Đảng và Nhà nước đã quan tâm đến về thôn của Đắk Hai của chúng tôi.
Là với hộ là 10 con bò.
Rồi nhà nước đưa thêm là 10 con bò thành 20 con bò.
Từ ngày 17 tháng 1 2017.
Được phát triển được là hai con.
Thì là chết được hai con.
Đây là so với huyện Ngọc Hồi, Đắk Ang.
Là nghèo nhất huyện Ngọc Hồi.
Chiếm 79% hiện nay thì được giảm được 20% này.
Cái này cũng nhờ sự hỗ trợ của cấp trên quan tâm giúp đỡ.
Trong đó hàng năm thì huyện, xã đã mở lớp tập huấn cho bà con để.
Tập huấn cho bà con để trồng trọt.
Để áp dụng theo kỹ thuật khoa học.
Để làm sao là để phát triển toàn diện cho xã Đắc An càng ngày càng mạnh.
trong năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy thì đắc an được giám được hai mươi năm hộ nghèo
Nhờ tập trung mọi nguồn lực cho công tác xóa đói giảm nghèo.
Nên huyện Ngọc Hồi đã giảm được tỷ lệ hộ nghèo từ 15,74% năm 2010 xuống còn 5,7% vào năm 2016.
Đến nay, trên địa bàn huyện đã hình thành được các vùng chuyên canh cà phê, cao su rộng hàng chục nghìn hectare.
Và đã xây dựng được một số nhà máy chế biến nông sản như nhà máy tinh bột sắn.
Chế biến mủ cao su, sản xuất cà phê bột để đảm bảo đầu ra ổn định cho bà con.
Tạo nên nền tảng cho người dân ở Ngọc Hồi thoát nghèo bền vững.